Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính từ 18 h ngày hôm qua, ngày 19 tháng 8 cho đến 6 h sáng ngày hôm nay.
Đã có thêm một ca mắc mới được ghi nhận tại Hà Nội.
Bệnh nhân số 994 là nam, 87 tuổi, có địa chỉ tại xã Khải Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Vào ngày 11 tháng 8, bệnh nhân khởi phát bệnh.
Vào ngày 12 tháng 8, bệnh nhân đi khám tại bệnh viện E.
Sau đó trở về nhà của người thân tại Cổ Nhuế, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Như vậy là cho đến thời điểm này, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 994 trường hợp.
Dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó 654 ca mắc do lây nhiễm trong nước.
Đã có 533 trên 994 trường hợp đã được công bố khỏi bệnh.
Và 25 ca tử vong.
Vào tối ngày hôm qua, Bệnh viện E Hà Nội đã tạm dừng công tác tiếp nhận khám chữa bệnh.
Để đánh giá tình hình, triển khai chống dịch theo đúng quy định.
Sau khi có ca mắc covid mười chín.
Liên quan đến ca nhiễm COVID-19 mới tại Bệnh viện E Hà Nội.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế Lương Ngọc Khuê.
Đã ký ban hành công văn hỏa tốc gửi giám đốc bệnh viện E.
Yêu cầu báo cáo quá trình tiếp nhận và điều trị ca bệnh covid mười chín.
Theo đó, Cục Quản lý Khám chữa bệnh đề nghị Giám đốc Bệnh viện E.
Nghiêm túc tuân thủ nguyên tắc quản lý, cách ly triệt để người bệnh.
Người tiếp xúc với ca bệnh dương tính.
Bệnh viện thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng hộ, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Tránh lây nhiễm cho cán bộ y tế, người bệnh và cộng đồng theo quy định.
Đồng thời đề nghị Giám đốc Sở Y tế Phú Thọ.
Điều tra dịch tễ bệnh nhân nói trên tại địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Từ 20 h ngày hôm qua, Bệnh viện E đã có thông báo.
Tạm dừng công tác khám chữa bệnh và tiếp đón bệnh nhân.
Trong khi đó, Hà Nội cũng sẽ tạm dừng đóng cửa phủ Tây Hồ.
Để phòng dịch và khuyến cáo người dân cần phối hợp và thực hiện nghiêm.
Các biện pháp phòng chống dịch covid 19 mà thành phố đã đề ra.
Không để dịch bệnh lây lan.
Trước nguy cơ lây lan dịch bệnh do tập trung đông người.
Tại khu vực phủ Tây Hồ vào chiều ngày 19 tháng 8.
Đại diện quận Tây Hồ cho biết, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận.
Đã chỉ đạo các phường kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Tại khu vực phủ Tây Hồ thuộc phường Quảng An.
Đã thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Do vào chiều ngày 19 tháng 8, số người đổ về phủ Tây Hồ đông.
Nên không bảo đảm được yêu cầu phòng chống dịch.
Quận Tây Hồ đã yêu cầu phường Quảng An đóng cửa phủ Tây Hồ.
Nếu người dân tiếp tục đổ về đây, quận sẽ yêu cầu tạm đóng cửa trong thời gian tới.